Thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về quản lý vệ sinh môi trường tại khu vực âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, trong 3 năm qua, các sở ban ngành địa phương liên quan đã có nhiều giải pháp trong quản lý, thực thi, kiểm tra, giám sát, xử lý và khắc phục ô nhiễm môi trường tại khu vực này.
Trung bình khối lượng rác thải thu gom hàng tháng tại đây dao động từ 130 đến 140 mét khối, nhưng khi có tàu thuyền về neo đậu thì khối lượng rác thải phát sinh tăng gấp 2 đến 3 lần, khiến việc thu gom rác thải phải mất từ 2 đến 3 ngày.
Để cải thiện môi trường ở khu vực này, chính quyền địa phương cần đẩy mạnh quản lý vệ sinh môi trường, tăng cường quản lý, kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Đặc biệt cần sớm hoàn thành thi công tuyến ống thu gom nước thải, nâng cấp và cải tạo hệ thống thu gom nước thải ở xung quanh.